Vào tối qua, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Nam cho biết.
Đã kiểm tra hành chính hai công ty có dấu hiệu đòi nợ kiểu khủng bố.
Tại công ty Mirae Asset có 76 người được chia làm 7 nhóm, sử dụng điện thoại gọi điện tư vấn cho người có nhu cầu vay tiền.
Ngoài ra, tổ công tác còn phát hiện nhân viên công ty này còn có hành vi mua bán dữ liệu cá nhân của khoảng 150 người Việt Nam.
Trước đó, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bắt tạm giam 13 người thuộc công ty này tại tp Hồ Chí Minh.
Còn tại công ty trách nhiệm hữu hạn Leger E Plus, thời điểm kiểm tra có tổng số 25 nhân viên đang làm việc.
Công an tỉnh Quảng Nam đã thực hiện lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp về hành vi vu khống đối với Vũ Ngọc Hiếu.
Nhân viên thu nợ của công ty. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.